Nông sản Việt Nam hiện đã xuất khẩu đi nhiều nước, trong đó Hàn Quốc là thị trường đầy tiềm năng.
Với tỷ trọng kim ngạch xuất khẩu tăng nhanh theo từng năm.
Mới đây, Vụ Thị trường châu Á, châu Phi, Bộ Công Thương đã tổ chức phổ biến những quy định.
Về tiêu chí đánh giá chất lượng, dư lượng thuốc bảo vệ thực vật đối với hàng nông sản vào Hàn Quốc.
Đây là cơ hội để doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam khẳng định thương hiệu và chất lượng hàng nông sản.
Cạnh tranh cùng các nước.
Mỗi năm, Việt Nam xuất khẩu khoảng 156.000 tấn nông sản vào Hàn Quốc.
Trong đó chủ yếu là sản phẩm hạt cà phê và rau củ quả.
Tuy nhiên, vẫn còn một số sản phẩm xuất khẩu không đạt chuẩn như mãng cầu xiêm, chuối, hồ tiêu.
Tới đây, từ ngày 1 tháng 1 2019, Bộ An toàn Thực phẩm và Dược phẩm Hàn Quốc chính thức áp dụng.
Danh mục 370 loại thuốc bảo vệ thực vật trên nông sản nhập khẩu.
Chịu sự kiểm tra nghiêm ngặt trước khi được vào nội địa.
Đây là thử thách cho các doanh nghiệp xuất khẩu không chỉ của Việt Nam.
Nếu mình mà ổn định về cái tính mà kiểm soát được cái dư lượng theo yêu cầu của Hàn Quốc.
Thì nó thực sự nó cũng không khó khăn như một số cái nước châu Âu.
Các hoạt chất dư lượng, rồi cái quan trọng là cái dư lượng đó là tối thiểu là bao nhiêu.
rồi càng ngày cái tỷ lệ nó nghiêm ngặt như thế nào từ ngày một tháng một năm hai nghìn mười chín
Thì bắt đầu các tổ hợp tác xã bắt đầu sẽ nghiên cứu lại và đánh giá cái tình hình chung.
Để tìm các biện pháp sao cho nó phù hợp nhất để có giá trị nông sản của Việt Nam.
Có thể vươn ra khỏi quốc gia và nhiều quốc gia khác.
Hiệp định Thương mại Tự do FTA Việt Nam và Hàn Quốc có hiệu lực từ năm 2000.
Đã mở ra cơ hội cho hàng nông lâm thủy sản Việt Nam thâm nhập thị trường.
Được đánh giá là khó tính như Hàn Quốc.
Kim ngạch xuất khẩu hàng nông sản năm 2015 từ Việt Nam vào Hàn Quốc đạt hơn 700 triệu USD.
Và đến năm 2017 đã đạt hơn 1,8 tỷ USD.
Hiện Việt Nam là quốc gia đứng thứ tư về nhập khẩu hàng nông sản vào Hàn Quốc.
Đây cũng là một cái thách thức lớn, nhưng mà chúng tôi cũng nhìn nhận thách thức.
Đây chính là cơ hội bởi lẽ nếu.
Như chúng ta đáp ứng được đầy đủ cái quy trình sản xuất, cái yêu cầu về mặt chất lượng.
Thì chúng ta sẽ lại là một cái nước mà có thể là có những cái cơ hội xuất khẩu rất.
Của thị trường Hàn Quốc, đặc biệt khi chúng ta có những khuôn khổ.
Về hiệp định thương mại tự do mà đã được ký kết giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Việt Nam là nước xuất khẩu nông sản lớn, tuy nhiên nhiều doanh nghiệp vẫn chưa xử lý.
Hiệu quả tình trạng tồn dư thuốc bảo vệ thực vật.
Do vậy, đáp ứng các quy chuẩn an toàn thực phẩm là vấn đề tất yếu.
Để nâng cao năng lực cạnh tranh của nông sản Việt ra thị trường thế giới.